Cục Quản lý Thị trường tp Hcm cho biết vừa phát hiện một công ty trụ sở tại quận 12.
Có dấu hiệu kinh doanh dầu nhất giả, làm giả thương hiệu nổi tiếng của thế giới.
Tại thời điểm kiểm tra, Cục Quản lý Thị trường tp Hcm phát hiện công ty cổ phần đầu tư quốc tế TKV.
Địa chỉ 319/1B quốc lộ 1 ở phường Thới An, quận 12, đang kinh doanh dầu nhớt.
Có dấu hiệu làm giả mạo thương hiệu dầu nhất quốc tế.
Cơ quan chức năng đã thu giữ 78 chai dầu nhớt các loại hiệu Castrol, tương đương gần 100 lít.
Chủ cơ sở đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ mua bán, giấy tờ liên quan.
Cơ quan chức năng đã niêm phong, thu giữ tăng vật để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thời gian qua, tình trạng sử dụng xăng dầu nhất giả đã khiến nhiều phương tiện ô tô xe máy bị hư hỏng.
Thậm chí gây cháy nổ.